Bắt đầu thăm chính thức nước Cộng hòa Đông Uruguay, theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện nước Cộng hòa Đông Uruguay Betty Agimon Cedera. Việt Nam Uruguay thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 11 tháng 8 năm 1993, quan hệ hữu nghị và đoàn kết truyền thống giữa Việt Nam, Đông Uruguay.
Được thể hiện qua sự ủng hộ lẫn nhau trong sự nghiệp giải phóng dân tộc trước đây cũng như phát triển đất nước hiện nay.
Do tác động của đại dịch COVID-19, trao đổi thương mại hai chiều giảm nhẹ.
Tuy nhiên, sang năm 2022, kim ngạch hai chiều tăng 89,7% so với năm 2021 với tổng xuất nhập khẩu đạt 175,1 triệu đô la Mỹ.
Quốc hội Việt Nam và Nghị viện Đông Uruguay chủ trương đẩy mạnh ngoại giao nghị viện, tăng cường hợp tác nghị viện song phương.
Đồng thời, tích cực tham gia các diễn đàn nghị viện đa phương khu vực và quốc tế.
Quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nghị viện Đông Uruguay được tăng cường thông qua chuyến thăm của Chủ tịch Hạ viện Aníbal Pereira tháng 1 năm 2000.
Hai bên tăng cường phối hợp, phát huy vai trò của cơ quan lập pháp trong thúc đẩy quan hệ song phương.
Tại các diễn đàn nghị viện đa phương, hai bên hợp tác chặt chẽ, phát huy cơ chế phối hợp như Liên minh Nghị viện Thế giới IPU, ủng hộ lập trường của nhau về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Dự kiến, trong chuyến thăm chính thức Đông Uruguay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ sẽ hội đàm, hội kiến với lãnh đạo cấp cao Đông Uruguay.
Ký kết thỏa thuận hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước, dự một số hoạt động kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Đông Uruguay.
Chứng kiến lễ ký văn bản hợp tác của một số cơ quan địa phương.
Tiếp tục chương trình khảo sát nhằm phục vụ thẩm tra dự án luật căn cước công dân sửa đổi và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Vào ngày hôm nay, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội do Trung tướng Nguyễn Hải Hưng, Phó chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh dẫn đầu đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Sau 2 ngày khảo sát thực tế tại huyện Ba Tơ và huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Về cơ bản, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thống nhất với dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Đối với luật căn cước công dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi kiến nghị các bộ ngành và các địa phương quan tâm đầu tư về cơ sở hạ tầng.
Bố trí kinh phí đảm bảo hoạt động cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước, hệ thống định danh và xác thực điện tử, đảm bảo kết nối.
Tích hợp hệ thống định danh và xác thực điện tử của cổng dịch vụ công phục vụ giải quyết thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công trực tuyến theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cũng đặc biệt nhấn mạnh việc xây dựng và ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở là rất cần thiết và cấp bách.
Địa phương kiến nghị sửa đổi, bổ sung quy định của pháp luật hiện hành, đảm bảo nguồn kinh phí, bảo đảm điều kiện hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở do ngân sách địa phương đảm bảo.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức hội thảo khoa học Học viện Cảnh sát Nhân dân 55 năm xây dựng và phát triển.
Đây là một trong chuỗi các hoạt động hướng tới kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống của học viện.
Được thành lập từ năm 1968, đến nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã khẳng định được vị thế trong hệ thống giáo dục quốc gia cũng như trong khu vực và trên thế giới.
Chặng đường hơn nửa thế kỷ xây dựng và phát triển với 30 đơn vị đầu mối, gần 1.200 cán bộ giảng viên, công nhân viên, Học viện Cảnh sát Nhân dân đang ngày càng phát triển vững mạnh.
Phấn đấu trở thành cơ sở giáo dục trọng điểm, trường chuẩn quốc gia và là trung tâm đào tạo cảnh sát hàng đầu trong khu vực ASEAN.
Xứng đáng với truyền thống anh hùng vẻ vang mà Đảng và Nhà nước đã trao tặng.
Hội thảo có sự tham gia của các chuyên gia, các nhà khoa học hàng đầu trong và ngoài ngành.
Trên 70 ý kiến tham luận gửi về hội thảo là những ý kiến tâm huyết, quý báu, thể hiện sự đầu tư, nghiên cứu, tổng kết lịch sử, đúc rút kinh nghiệm giáo dục đào tạo.
Và đề xuất những giải pháp thiết thực, định hướng phát triển học viện trong thời gian tới.
Qua đó góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức hội thi Bí thư chi bộ giỏi với sự tham gia của 12 thí sinh, đại diện cho 12 cụm thi của Công an thành phố Hà Nội.
Sau một ngày thi, với hình thức sân khấu hóa, 12 thí sinh đã tham gia thi 4 nội dung gồm.
Thi viết, tự giới thiệu, vấn đáp, thuyết trình.
Hội thi đã trao một giải nhất, hai giải nhì, bốn giải ba và năm giải khuyến khích cho các thí sinh.
Đây là sân chơi trí tuệ hấp dẫn, bổ ích và thiết thực, bồi dưỡng, nâng cao kiến thức, kỹ năng nghiệp vụ về công tác Đảng và khả năng điều hành xử lý tình huống trong thực tế cho đội ngũ bí thư chi bộ cấp ủy viên cơ sở.
Giúp cấp ủy cấp trên đánh giá tình hình tri bộ, tổ chức cơ sở đảng và đội ngũ cấp ủy ở cơ sở chính xác hơn, kỹ càng hơn.
Qua đó, đề ra biện pháp, giải pháp để củng cố nâng cao chất lượng lãnh đạo và sinh hoạt của tri bộ, bí thư tri bộ và cấp ủy ở cơ sở, đồng thời phát hiện những nhân tố mới để quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng và tạo nguồn cán bộ cấp cơ sở.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là nghị quyết rất quan trọng, thể hiện sự quan tâm sâu sắc và niềm tin tưởng của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Và Công an tỉnh Nam Định đã triển khai thực hiện nghị quyết như thế nào? Hãy cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương trong chuyên mục Nghị quyết 12 ngày hôm nay. Trước yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ
Trong tình hình mới, hội nhập quốc tế, bảo đảm môi trường hòa bình, ổn định, đất nước bước vào giai đoạn phát triển cao hơn. Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị chỉ rõ quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp về xây dựng lực lượng.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Trong đó, việc xây dựng thế hệ trẻ công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh sẽ tạo nền tảng vững chắc, là tiềm lực.
Cho quá trình xây dựng lực lượng.
Công tác trong lĩnh vực đấu tranh với loại tội phạm mới tại một đơn vị vừa thành lập hơn 6 tháng, bản thân có tuổi đời và tuổi nghề còn trẻ.
Thượng úy Trần Phương Nga cho rằng, trong điều kiện nhiều bỡ ngỡ đó, thì việc tham gia cuộc thi tìm hiểu về nghị quyết 12 với tên gọi.
Tuổi trẻ Công an tỉnh Nam Định khắc ghi lời Bác dạy, thực sự là cơ hội lớn để có thể nắm vững nghị quyết và vận dụng linh hoạt vào thực tiễn công tác.
Cuộc thi đã mang lại nhiều ý nghĩa cho tôi.
Để tôi hiểu như thế nào là nghị quyết số 12 và qua cuộc thi để tôi áp dụng vào thực tiễn công việc.
Bản thân tôi hiện đang công tác tại phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Mà hiện nay thì tội phạm sử dụng công nghệ cao trên không gian mạng thì ngày càng tinh vi, phức tạp, đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ.
Trong đó có bản thân tôi cần phải trau dồi kỹ năng thực nghiệp vụ thật tốt để đảm bảo công tác chiến đấu và áp dụng thực tiễn nghị quyết số 12 vào thực tiễn công tác.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tỉnh Nam Định được thành lập cuối năm 2022 theo kế hoạch triển khai nghị quyết 12.
Thực hiện tinh thần của nghị quyết, thì lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao là một trong 6 lực lượng ưu tiên tiến thẳng tới hiện đại vào năm 2025.
Vì vậy, đơn vị này đã có bước thực hiện với các nhiệm vụ, giải pháp và lộ trình cụ thể.
Trong đó xác định xây dựng con người làm trọng tâm và thế hệ cán bộ trẻ như Thượng úy Trần Phương Nga là tiềm lực quan trọng để phát triển đơn vị khi chiếm tới 50% quân số. Nghị quyết 12 ban hành có một ý nghĩa hết sức quan trọng đối với công tác xây dựng lực lượng trong Công an Nhân dân.
là tiềm lực quan trọng để phát triển đơn vị khi chiếm tới năm mươi quân số
Và chúng tôi đã tổ chức được 3 buổi tọa đàm trong toàn đơn vị.
Và từ nay đến cuối năm thì cứ mỗi tháng theo kế hoạch chúng tôi sẽ tổ chức một lần.
Trong tình hình hiện nay, lực lượng công an nhân dân phải đấu tranh với nhiều loại tội phạm mới về công nghệ và các loại tội phạm phi truyền thống.
Điều này đòi hỏi thế hệ trẻ Công an Nhân dân phải vừa tiếp nối kinh nghiệm của các thế hệ trước, vừa phải bắt kịp sự thay đổi của thời kỳ hiện đại.
Để tiến lên chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Lực lượng công an nhân dân theo tinh thần nghị quyết số 12 thì chính quy, tinh nhuệ, hiện đại đầu tiên đó chính là con người.
Con người hiện nay ở thế hệ này đó là tuổi trẻ, thế hệ thanh niên công an nhân dân.
Mỗi thanh niên công an nhân dân phải thấm nhuần và là người mẫu mực thực hiện nghị quyết này.
Phải ngấm đến từng chi bộ, đoàn viên, đảng viên mới có thể thành công.
Bằng nhiều hình thức đa dạng, nhiều hoạt động phong phú, nhiều chuyên đề hấp dẫn.
Công an Nam Định đã triển khai quán triệt nghị quyết.
12 tới tất cả cán bộ trẻ, lan tỏa tinh thần then chốt của nghị quyết trong thế hệ trẻ công an nhân dân.
Và tạo ra nhiều đợt sinh hoạt chính trị mang ý nghĩa thực tiễn cao.
Tiếp tới sau này thì mỗi chi đoàn, đoàn cơ sở sẽ chủ động xây dựng kế hoạch và quán triệt học tập nghị quyết số 12 đến từng đoàn viên của các đơn vị.
Với hy vọng 100% đoàn viên thanh niên của Công an tỉnh sẽ thấm nhuần tất cả những tinh thần của nghị quyết số 12 đưa ra.
Từ sự chuyển biến trong tư duy sang chuyển biến trong hành động, từ việc học tập, hiểu rõ, thấm nhuần.
Những cán bộ trẻ này đã đặt ra cho mình phương hướng rèn luyện theo tinh thần nghị quyết.
Gắn nghị quyết vào thực tiễn để xây dựng chương trình hành động với từng lĩnh vực như phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, quản lý dữ liệu dân cư, đấu tranh với các loại tội phạm.
Ra sức thực hiện cái nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, đặc biệt là lực lượng Công an Nhân dân xây dựng lực lượng tinh nhuệ, chính quy, từng bước hiện đại. Thì đối với lại lực lượng công an thì lực lượng thanh niên luôn là lực lượng nòng cốt.
Mũi nhọn trong mọi cái mặt trận xung kích.
Đây là một cái diễn đàn để mà vừa là giáo dục truyền thống, đồng thời cũng là nơi mà rèn luyện cái phẩm chất vững vàng trong ứng xử.
Rồi là học tập, trau dồi các nghị quyết, truyền đạt các nghị quyết của Đảng, pháp luật của nhà nước đối với lực lượng công an nhân dân.
Quán triệt tinh thần nghị quyết số 12, thế hệ trẻ công an tỉnh Nam Định tùy từng lĩnh vực công tác.
Đã chủ động phát huy vai trò của mình trong chuyển đổi số, xung phong đảm nhiệm các khâu trọng yếu.
Việc khó, thể hiện trách nhiệm trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị của xã hội.
Chủ động trong đảm bảo công tác chuyên môn, từng bước khẳng định vai trò của tuổi trẻ.
Trong bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Các đồng chí được đào tạo trong nhà trường, các đồng chí rất trẻ.
Các đồng chí gần dân bám dân như vậy và các đồng chí phải gì? Phải thật sự là gì? Tinh nhuệ, hiện đại.
Bởi vậy cho nên là Bộ Công an đưa ra cái nghị quyết 12 để chúng ta thì xây dựng cái sự chỉ đạo như vậy.
Và các đồng chí cán bộ chiến sĩ đi cơ sở, nhất là cái lực lượng đấy thì phải cần thấm nhuần.
Xây dựng cái hình ảnh mình, con người mình phải gì cực kỳ chính quy, thật sự là tinh nhuệ và hiện đại.
Đấy thì đấy là cái điều mà tôi nghĩ rằng cái nghị quyết này ra rất là.
Đúng và trúng để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ và cũng là một cái giáo dục truyền thống, đặc biệt là cái thế hệ trẻ.
Hiện nay, Công an tỉnh Nam Định có gần 1.600 cán bộ dưới 35 tuổi, chiếm tỷ lệ khoảng 50%.
Đây là thế hệ kế cận và là tiềm lực quan trọng để thực hiện hóa mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới như nội dung nghị quyết.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, xây dựng công an xã chính quy là một chủ trương lớn.
Mang tầm chiến lược của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Nhằm chủ động nắm chắc tình hình, bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Kịp thời lắng nghe và giải quyết những tâm tư nguyện vọng chính đáng của nhân dân ngay từ đầu và tại cơ sở.
Nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã, thị trấn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, thể hiện quyết tâm của Bộ Chính trị, Bộ Công an.
Tiếp tục nâng cao chất lượng đội ngũ công an cơ sở gần dân sát dân, vững vàng bản lĩnh.
Sâu về nghiệp vụ với những điều kiện công tác thuận lợi nhất để công tác an ninh trật tự được giữ vững.
Bình yên từ mỗi thôn xóm bản làng.
Xã Trường Long Hòa, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Đây là địa bàn đang triển khai nhiều công trình, dự án trọng điểm của địa phương.
Ngoài hơn 7 nhân khẩu của xã, hiện nay người lao động, công nhân ở tỉnh ngoài tới làm việc.
Cư trú cũng tăng cao. Kéo theo đó là những tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự liên quan đến tội phạm trộm cắp.
Cố ý gây thương tích, tệ nạn ma túy. Công tác quản lý cư trú của lực lượng công an xã cũng gặp nhiều khó khăn. Trong cái quá trình mà thực hiện vụ thì công an viên cũng tích cực là cung cấp các cái vấn đề mà thông tin nóng nổi ở địa bàn để cho công an xã có cái biện pháp để xác minh.
Xử lý kịp thời để không để hình thành các vụ việc thành điểm nóng gây bất ngờ cho đối với cái đơn vị trong cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Khi mà người dân phát hiện cái gì thì coi như là điện cho công an thì công an kịp thời.
Không quá 5 phút là xuống tới địa bàn, cái chỗ mà có xảy ra sự vụ.
Thì nói chung là tình hình dân ở đây chúng tôi rất là cảm ơn là cái lực lượng của công an chính quy.
Đã về để hỗ trợ cho địa bàn.
Và cái địa phương nó được ổn định, rồi tai nạn giao thông cũng kéo giảm.
Để có thể tạo chuyển biến trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn trọng điểm.
Công an tỉnh Trà Vinh đã bố trí những cán bộ chiến sĩ có nhiều kinh nghiệm trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Nhiều địa bàn được bố trí 8 biên chế một xã để đáp ứng được nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Khắc phục những khó khăn ban đầu, ngay từ khi được điều động về địa bàn cơ sở.
Các đồng chí công an xã đã tích cực triển khai thực hiện các mặt công tác.
Kịp thời nắm bắt, giải quyết các vụ việc phát sinh. Tìm đến dân, gần dân, hiểu dân.
Để được nhân dân giúp đỡ, ủng hộ, cùng lực lượng công an giữ ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối với các địa bàn có người đông đồng bào dân tộc.
Thì bố trí một cán bộ phó hoặc trưởng công an xã là người dân tộc.
Để làm sao nắm sát được.
Tình hình, tâm tư nguyện vọng người dân.
Đồng thời mà khi mà đưa lực lượng công an chính quy về cơ sở.
Thì mỗi cán bộ sĩ có sự phấn đấu hơn, thường xuyên nắm sát tình hình địa bàn.
Nắm sát những cái chủ trương là kịp thời để tham mưu.
Thứ nhất là cấp ủy chính quyền địa phương để chỉ đạo.
Trong đó để huy động tất cả các hệ thống trị.
Từ đó tình hình an ninh trật tự ở cơ sở là có chuyển biến tích cực hơn.
Được sự quan tâm của tỉnh ủy.
Tỉnh thì phòng hậu cần tham mưu ban giám đốc sẽ lên cái đề án xây dựng cải tạo trụ sở công an xã thị trấn.
Có đảm bảo nơi ăn ở làm việc.
Công an tỉnh đã tham mưu Chủ tịch Ủy ban tỉnh.
Ban hành văn bản chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Sẽ đầu tư hỗ trợ quỹ đất cho công an tỉnh để lập dự án đầu tư xây dựng.
Tới thời điểm này thì Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố đã giao cho công an tỉnh.
Là 71 vị trí đất sạch gồm 1.000 đến 2.000 m2.
Từ đây giai đoạn 25 theo lộ trình của bộ là phải 100% cơ sở.
Không đơn thuần là việc bố trí, sắp xếp đủ số lượng cán bộ.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại cấp cơ sở.
Đòi hỏi lực lượng công an xã chính quy phải phát huy năng lực.
Kinh nghiệm và tinh thần trách nhiệm trong từng nhiệm vụ được giao.
Địa bàn càng phức tạp, khó khăn, đòi hỏi nỗ lực càng lớn.
Bằng những việc làm cụ thể.
Tiếp tục giữ vững niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.